Thực hiện lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong công tác nâng cao vai trò chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Những năm qua, ngành y tế đã có nhiều nỗ lực phấn đấu, đổi mới từng ngày về cung cách phục vụ.
Vận dụng và phát triển những tiến bộ y học trong công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Bên cạnh những thiếu sót chưa hoàn thiện, ngành y tế cũng đạt được nhiều thành quả tích cực đáng ghi nhận.
Thực hiện đề án đổi mới phong cách thái độ phục vụ của cán bộ y tế hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Là một trong những bước đột phá để xây dựng, củng cố niềm tin và sự hài lòng của người bệnh.
Chuyển từ tư tưởng ban ơn sang phục vụ đã thay đổi hoàn toàn diện mạo của ngành y tế Việt Nam trong thời kỳ hội nhập.
Từ việc đổi mới cơ chế hoạt động, cơ chế tài chính của các bệnh viện, xây dựng bệnh viện xanh sạch đẹp.
Trang thiết bị hiện đại với đội ngũ cán bộ y tế chuyên sâu nhằm tăng cường chất lượng dịch vụ cao nhất.
Hoàn thành một cách tốt nhất nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Ngành y tế dứt khoát không chấp nhận bất cứ một cái gì mà hoạt động không đúng chức trách của mình.
Mà gây nên cái sự không hài lòng của người dân, người bệnh khi đến cơ sở y tế.
Thì khẳng định đầu tiên là cái quan điểm ngành y tế.
Tất cả vì sự nghiệp chăm sóc sức khỏe của người dân và sự hài lòng người bệnh là số 1.
Kèm theo đó một loạt các cái đề án như là xây dựng các cơ sở y tế xanh sạch đẹp.
Rồi quản lý các cái dịch vụ từ ngoài vào như là bảo vệ.
Như là giữ xe và các dịch vụ thì đã được củng cố và tiến bộ, từ đó đều hướng với sự hài lòng của người bệnh.
Hệ thống y tế ở nước ta đang từng bước được cải thiện và phát triển.
Trong lĩnh vực khám chữa bệnh, nhiều bệnh viện đã thực hiện được những kỹ thuật cao.
Đưa nền y học của Việt Nam ngang tầm với các nước trong khu vực.
Và để lại những dấu ấn sâu sắc trên bản đồ y khoa thế giới.
Đáng chú ý là những thành tựu về ghép tạng.
Những phương pháp điều trị ung thư tiên tiến.
Đó là những động lực quan trọng thúc đẩy ngành y tế phát triển.
Khi mà các đề án như bệnh viện vệ tinh, đề án 1816 vẫn đang hoạt động rất hiệu quả.
Gồm có là đổi mới toàn diện về cơ chế tài chính đối với y tế cơ sở. Thứ hai là tăng cường đầu tư về hạ tầng cho y tế cơ sở và trang thiết bị. Thứ ba là tăng cường về nhân lực, gồm có đào tạo về chất lượng và số lượng cho cán bộ y tế cơ sở.
Bác sĩ trẻ tình nguyện về vùng cao, cống hiến tài năng sức trẻ.
Trong công tác chăm sóc sức khỏe cho người dân khu vực vùng sâu vùng xa.
Vùng đồng bào còn nhiều khó khăn là một trong những dự án.
Vừa góp phần giải quyết tình trạng thiếu đội ngũ y bác sĩ ở các tuyến cơ sở.
Vừa nêu cao được tinh thần y đức làm nghề của những người thầy thuốc.
Luôn vì nhân dân phục vụ.
Vẫn có những thiếu sót chưa hoàn thiện.
Những sự cố không mong muốn xảy ra trong quá trình khám chữa bệnh cho nhân dân.
Thế nhưng với nhiều cố gắng, nỗ lực.
Ngành y tế quyết tâm vươn tới mục tiêu chăm sóc sức khỏe tốt nhất cho nhân dân.
Trên tinh thần vì một dân tộc khỏe mạnh và phát triển như lời Bác dạy.